Thưa quý vị, nhiều nước ở châu lục này đang có xu hướng nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Mặc dù vẫn đang phải đối mặt với sự lây lan chóng mặt của biến thể Omicron.
Ba Lan đã rút ngắn thời gian cách ly từ 10 xuống còn 7 ngày.
Hà Lan chuẩn bị cho phép nhà hàng, quán bar và các rạp chiếu phim mở cửa trở lại.
Trong khi đó, Đức phản đối nới lỏng biện pháp hạn chế.
Mặc dù châu Âu đang phải đối mặt với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Nhiều quốc gia trong khu vực đang có xu hướng nới lỏng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Cảnh báo rằng đại dịch Covid-19 còn lâu mới kết thúc và vẫn còn quá sớm để nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Bất chấp số ca mắc COVID-19 ngày càng tăng và tỷ lệ tiêm chủng thấp hơn mức trung bình của Liên minh châu Âu.
Ba Lan đã rút ngắn thời gian cách ly từ 10 xuống còn 7 ngày.
Bộ trưởng Bộ Y tế Ba Lan Adam.
Nejdesky đã nhận định Ba Lan đang chuẩn bị đối mặt với làn sóng thứ năm dịch COVID-19 cho Omicron.
Tại Hà Lan, ngay cả khi các ca nhiễm COVID-19 mới đạt mức cao kỷ lục trong những ngày gần đây.
Thủ tướng Mark Rutte và Bộ trưởng Bộ Y tế Ernst Kuipers đã dự kiến ngày 25 tháng 1 sẽ công bố các quy định mới.
Trong đó cho phép nhà hàng, quán bar và các rạp chiếu phim mở cửa trở lại.
Các cố vấn chính phủ cho biết, quán bar, nhà hàng.
Và nhà hát có thể được phép mở cửa đến 22 giờ đêm.
Các khách hàng sẽ phải xuất trình chứng nhận tiêm đủ liều vaccine cơ bản hoặc đã khỏi COVID-19.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính.
Công viên giải trí, sở thú và các trận đấu thể thao cũng dự kiến sẽ được phép mở cửa cho đông đảo khán giả.
Tại Croatia, một cuộc trưng cầu dân ý kêu gọi bãi bỏ chứng nhận tiêm vaccine ngừa COVID-19 được tiến hành.
Mục đích của cuộc trưng cầu này là nhằm xóa bỏ các chứng nhận tiêm chủng mang tính phân biệt đối xử.
Cũng như ngăn tình trạng công dân bị quấy rối và hệ thống chăm sóc y tế của đất nước bị quá tải.
Tại Pháp, trong 24 giờ qua, gần 400 bệnh nhân COVID-19 điều trị trong các bệnh viện tại Pháp đã tử vong.
Thủ tướng Jean Castex thông báo rằng chính phủ sẽ nới lỏng một số hạn chế liên quan đến COVID-19 vào tháng 2.
Nhưng chỉ đối với người đã được tiêm đủ liều vaccine cơ bản.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã lên tiếng phản đối việc nới lỏng các biện pháp hạn chế để ngăn chặn dịch lây lan.
Trong bối cảnh tỷ lệ mắc COVID-19 ở Đức tiếp tục gia tăng và đạt kỷ lục mới trong tuần này.
Theo ông Scott, hiện chưa phải thời điểm thích hợp để nới lỏng các quy định phòng chống dịch nói chung.
Tại Italia, số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày đã giảm trong 6 ngày liên tiếp.
Khi cơ quan y tế nước này đang tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trong những tuần gần đây.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron.
Bộ trưởng Y tế Roberto Speranza cho biết.
Như WHO cũng lưu ý.
Đang tiến gần đến đỉnh dịch và sau đó sẽ phải điều chỉnh các quy tắc và mô hình.
Để phù hợp với giai đoạn mới của đại dịch mà chúng ta đang đối mặt.
Bosnia và Herzegovina, một trong những quốc gia nghèo nhất ở châu Âu.
Cũng đang phải vật lộn để giảm thiểu tác động của đại dịch đối với nền kinh tế.
Trong bối cảnh quốc gia này gần đây đã ghi nhận số ca mắc hàng ngày cao kỷ lục.